Báo Nhân dân phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức chương trình giao lưu trực tuyến về chủ đề.
Tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động với nội dung lựa chọn lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu phù hợp.
Đây là một trong những nội dung trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi, thu hút sự quan tâm của dư luận.
Tại buổi giao lưu, các đại biểu khách mời đã cùng trao đổi với độc giả của báo Nhân dân những băn khoăn của độc giả.
Như việc tăng tuổi nghỉ hưu liệu có tác động nhiều đến cơ hội việc làm của giới trẻ?
Định hướng nào về chính sách hỗ trợ để doanh nghiệp tuyển dụng những lao động cao tuổi?
Theo Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Doãn Mậu Diệp, lý do của việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Thì tập trung vào những lý do chính, đó là việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu nhằm chủ động ứng phó sự thiếu hụt lao động trong tương lai.
Thứ hai, để bảo đảm bình đẳng giới trong tuổi nghỉ hưu, lần đề nghị này sẽ thu hẹp khoảng cách.
Còn 2 tuổi giữa nam với nữ và tiến tới sẽ san bằng khoảng cách này.
Và cuối cùng, với việc nâng dần tuổi nghỉ hưu sẽ giải quyết hài hòa cả hai vấn đề.
Là số năm hưởng bảo hiểm xã hội ít đi sẽ giúp quỹ tốt lên.
Hai là mức hưởng bảo hiểm xã hội tăng lên khi thời gian đóng được cải thiện.